Điểm cuối năm, nhu cầu vận chuyển và tiêu thụ hàng hóa tăng cao.
Hoạt động của các loại tội phạm trên lĩnh vực buôn lậu, gian lận thương mại vì thế cũng trở nên phức tạp.
Lực lượng công an tỉnh Phú Yên đã triển khai nhiều biện pháp công tác, chủ động phòng ngừa.
Đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm hoạt động trên lĩnh vực buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, bảo đảm an toàn cho người tiêu dùng.
Đây là hai phương tiện vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Phú Yên phát hiện, tạm giữ.
Hơn 860 miếng gạch lát sàn, 1.420 miếng gạch ốp tường, 1.500 ấm đun nước siêu tốc.
Mang nhãn hiệu Thái Lan được phát hiện vận chuyển trên xe.
Toàn bộ số hàng hóa trên đều không có hóa đơn chứng tử, hàng hóa do nước ngoài sản xuất.
Không có dấu hiệu hợp quy, nhãn hàng hóa không đúng quy định.
Đây chỉ là một trong số nhiều vụ liên quan đến hành vi buôn lậu, gian lận thương mại.
Và hàng giả bị lực lượng công an phát hiện xử lý những ngày gần đây. Các đối tượng này chủ yếu là sử dụng cái thủ đoạn là quay quần cái hóa đơn khi mua hàng. Thứ hai là sử dụng các phương tiện vận chuyển với tốc độ cao và thay.
Đổi biển số một cách liên tục qua nhiều vùng miền để hòng qua mắt được các lực lượng theo dõi, lực lượng chức năng trong công tác phòng chống buôn lậu.
Cái thứ ba là cái đối tượng thường là hoạt động vào ban đêm, ngoài giờ.
Nhất là những ngày nghỉ lễ, ngày Tết để mà hoạt động vận chuyển, buôn bán các hàng hóa, hàng lậu, hàng cấm.
Vào địa phận Phú Yên và trung chuyển qua địa bàn tỉnh Phú Yên.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho lực lượng tuần tra kiểm.
Soát, nâng cao tinh thần trách nhiệm và chú ý kiểm tra kỹ các loại phương tiện.
Nhất là phương tiện chở hàng và xe khách chở hàng hóa trong khoang hàng.
Để mà kiểm tra kỹ và kịp thời phát hiện các trường hợp vận chuyển hàng lậu, hàng cấm.
Và các loại hàng mà không có hóa đơn chứng từ.
Mặt khác thì chúng tôi là tăng cường phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Cảnh sát kinh tế của tỉnh cũng như là cảnh sát kinh tế của các huyện dọc tuyến.
Để mà kịp thời phát hiện các trường hợp vi phạm để xử lý theo quy định.
Tính từ ngày 15 tháng 11 năm 2022 đến nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế và lực lượng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đã phát hiện và phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan xử lý trên 30 vụ vi phạm.
Trên lĩnh vực buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế còn chủ trì phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Kiểm tra đột xuất một số cơ sở, doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện một số hành vi vi phạm pháp luật trong hoạt động kinh doanh thương mại.
Với các hành vi vi phạm chủ yếu là kinh doanh hàng hóa nhập lậu, vi phạm nhãn hàng hóa.
Thời gian từ đây đến những ngày cuối năm của năm 2022 âm lịch không còn nhiều.
Do vậy thì lực lượng đấu tranh phòng chống buôn lậu gian lận thương mại của phòng cảnh sát kinh tế.
Vẫn tiếp tục tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường lực lượng, triển khai đồng bộ các biện pháp trinh sát, nắm tình hình.
Kịp thời là phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và xử lý tất cả các trường hợp.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn, nhất là an toàn về lĩnh vực kinh tế.
Những ngày cuối năm, nhu cầu tiêu thụ hàng hóa của người dân tăng cao.
Để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người tiêu dùng.
Lực lượng công an tỉnh Phú Yên và các ngành chức năng đã và đang nỗ lực từng ngày.
Với quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, góp phần tạo môi trường kinh doanh lành mạnh.
Bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân.